Tiếp nối sự kiện đám cưới tập thể lần thứ nhất vào năm 2018, 100 cặp đôi người khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn sẽ được tổ chức đám cưới tập thể mang tên Giấc mơ có thật lần thứ hai tại Hà Nội vào ngày 28 tháng 6 tới đây, nhân kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam. Đây là một hoạt động nhân đạo đầy ý nghĩa đối với những người khuyết tật trên cả nước.
Nhằm chăm lo cho người yếu thế trong cộng đồng, trên cơ sở thành công của đám cưới tập thể cho người khuyết tật lần thứ nhất năm 2018, Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Phụ nữ Hà Nội dự kiến phối hợp cùng các đơn vị đồng hành tổ chức chương trình đám cưới tập thể cho các cặp đôi khuyết tật, người nghèo, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn với chủ đề Giấc mơ có thật lần thứ hai tại Hà Nội.
Theo đó, các cặp đôi là người khuyết tật hoặc một trong hai người là vợ hoặc chồng là người khuyết tật, kể cả đã có con, chưa đăng ký kết hôn hoặc đã đăng ký kết hôn nhưng chưa có điều kiện tổ chức đám cưới, hiện đang sinh sống và cư trú trên địa bàn thành phố Hà Nội, có độ tuổi không quá 55 đều có thể đăng ký tham gia vào sự kiện đặc biệt này.
Lễ cưới là hoạt động có ý nghĩa thiết thực và nhân văn nhằm giúp thắp sáng và lan tỏa tình yêu thương, chung thủy trong mỗi gia đình, góp phần xây dựng cộng đồng tốt đẹp hơn, đồng thời giúp những người yếu thế có động lực vun đắp hạnh phúc của mình.